Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định vừa kết thúc điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Huỳnh Tiến và con là Huỳnh Tài.
Cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết luận điều tra, đầu năm 2019, Huỳnh Tài bị các đối tượng xấu móc nối.
Tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Thông qua mạng xã hội thì Huỳnh Tiến đã tham gia bỏ phiếu bằng hình thức gửi email.
Trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động lưu vong này và lôi kéo cha cùng tham gia.
Hai đối tượng đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp.
Tại cuộc họp trực tuyến của tổ chức phản động và lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, đấu tranh.
Làm rõ và ngăn chặn hành vi của các đối tượng.